Kính chào quý vị khán giả đã đến với bản tin toàn cảnh COVID-19 sáng ngày 17 tháng 10. Chương trình được phát sóng trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để cập nhật những thông tin COVID mới nhất và chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận.
Sau đây, xin mời quý vị cùng đón xem một số tin tức trong buổi chiều ngày hôm nay.
Để thúc đẩy quá trình chuyển đổi trạng thái phòng chống dịch an toàn hiệu quả.
Tiến sĩ Vũ Tiến Lộc, Ủy viên Ủy ban Kinh tế Quốc hội kiến nghị, trước tiên phải lập tức thành lập các đường dây nóng của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Để doanh nghiệp, người dân kịp thời phản ánh bất cập ở địa phương, các hành vi vi phạm nghị quyết 128.
Thành phố Hồ Chí Minh từng bị Covid-19 bùng phát, khả năng đạt được miễn dịch cộng đồng tốt hơn Singapore.
Thành phố cần mạnh dạn lập kế hoạch phục hồi kinh tế.
Sốt ruột khi các địa phương trình bày vướng mắc khi giải quyết hỗ trợ cho người lao động.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nói, thủ tục đã thông suốt, tập trung làm để người dân được thụ hưởng chính sách.
Cơ quan chức năng phát hiện một số phương tiện vận tải hoạt động không đúng quy định.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19 nên quyết định tạm dừng thí điểm vận chuyển hành khách tuyến Đắk Lắk, Thành phố Hồ Chí Minh.
Giám đốc Sở Y tế Ninh Bình đã ban hành văn bản yêu cầu các chốt kiểm dịch trên địa bàn.
Không kiểm tra giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 đối với người đi qua chốt.
Sở Y tế Hải Phòng vừa cập nhật hướng dẫn tạm thời các biện pháp chống dịch COVID-19 đối với người từ các vùng trong cả nước về Hải Phòng từ 18 giờ ngày 15 tháng 10.
Theo hướng dẫn mới nhất của Sở Y tế Bình Dương, các trường hợp bình thường từ các tỉnh, thành phố khác đến địa phương này không bắt buộc cách ly tập trung.
Trước thông tin việc lực lượng chốt kiểm dịch ở Bến Tre dán giấy niêm phong cửa ô tô khi đi qua địa bàn tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre Trần Ngọc Tam đã chỉ đạo bỏ ngay cách làm trên.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Để thúc đẩy quá trình chuyển đổi trạng thái phòng chống dịch an toàn hiệu quả.
Tiến sĩ Vũ Tiến Lộc, Ủy viên Ủy ban Kinh tế Quốc hội kiến nghị trước tiên phải lập tức thành lập các đường dây nóng của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Để doanh nghiệp, người dân kịp thời phản ánh bất cập ở địa phương, các hành vi vi phạm nghị quyết 120.
Theo tiến sĩ Vũ Tiến Lộc đánh giá, Nghị quyết 128 Chính phủ chính là một sự mở cửa, cởi trói để mọi thứ trở lại bình thường.
Để cho cá về với nước, chim trở lại bầu trời.
Tuy nhiên, ông cũng kỳ vọng nghị quyết của chính phủ trực tiếp áp dụng xuống doanh nghiệp và người dân mà không cần hướng dẫn của Bộ Y tế và địa phương.
Bởi theo tiến sĩ Vũ Tiến Lộc, không phải địa phương nào cũng nhận thức được chủ trương từ chính phủ.
Một số địa phương vẫn đưa ra các quy định ngặt nghèo, đặc biệt trong việc đi lại, lưu thông.
Để thúc đẩy quá trình chuyển đổi trạng thái phòng chống dịch an toàn, hiệu quả.
Ông kiến nghị trước tiên phải lập tức thành lập các đường dây nóng của Ban Chỉ đạo Quốc gia để doanh nghiệp, người dân kịp thời phản ánh bất cập ở địa phương.
Các hành vi vi phạm nghị quyết 128 khi địa phương ngăn sông cấm chợ tại các chốt, các cửa ngõ.
Người dân có thể gọi đến đường dây nóng phản ánh và được xử lý ngay.
Thứ hai, cần khuyến khích tất cả các địa phương đưa ra các quy định nới lỏng hơn.
Về lâu về dài, ông Lộc cho rằng phải có bộ luật sống chung với dịch, áp dụng được trực tiếp, không cần các văn bản hướng dẫn.
Thứ nữa, cần có cơ chế đặc thù cho giai đoạn tái khởi động nền kinh tế trong 2 năm tới.
Các thủ tục hành chính rút gọn tối đa trong 2 năm này.
Doanh nghiệp cần nhất là môi trường kinh doanh thuận lợi.
Cùng với đó là đẩy mạnh các gói hỗ trợ tiền tệ và an sinh xã hội.
Chúng ta đã cố gắng giảm nợ công, quỹ dự trữ cũng khá lớn.
Điều cần làm hiện tại là hỗ trợ về tài chính cho doanh nghiệp.
Nhà nước cũng yêu cầu ngân hàng tạo điều kiện hơn cho doanh nghiệp.
Ông cũng lưu ý các chính sách hỗ trợ người lao động nên thông qua doanh nghiệp, không cần phải qua địa phương.
Hãy tin doanh nghiệp hơn.
Chúng ta khó khăn vì chưa thực sự tin tưởng doanh nghiệp.
Phải tin doanh nghiệp như tin chính quyền.
Doanh nghiệp phải trở thành chủ thể.
Cuối cùng, theo tiến sĩ Vũ Tiến Lộc.
Cần tổ chức mạnh mẽ các chương trình thúc đẩy đầu tư, xúc tiến thương mại.
Các doanh nghiệp nên hợp tác, chia sẻ và hỗ trợ lẫn nhau.
Thành phố Hồ Chí Minh từng bị Covid bùng phát.
Khả năng đạt được miễn dịch cộng đồng tốt hơn Singapore.
Thành phố cần mạnh dạn lập kế hoạch phục hồi kinh tế.
Ý kiến trên được Phó giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Đại học Y Dược Tp Hcm nói.
Tại hội thảo khoa học, chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
giai đoạn 2022-2025 do Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Văn Mãi chủ trì.
Theo ông Dũng, với tỷ lệ gần 100% người dân trên 18 tuổi đã được tiêm ngừa.
Và 72% người dân trong độ tuổi này tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh đạt được miễn dịch cộng đồng một phần.
Điều này làm giảm tỷ lệ lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Và góp phần giảm số ca mắc mới.
Tuy nhiên, do miễn dịch cộng đồng này là không hoàn toàn.
Nên dịch vẫn có khả năng gia tăng.
Đặt vấn đề nếu số ca mắc tăng, nguy cơ phải phong tỏa thêm lần nữa hay không?
Ông Dũng dẫn kinh nghiệm Singapore ở thời điểm hiện tại.
Là một cảnh báo cho thành phố về khả năng tăng số ca nhiễm.
Và phải dừng lại việc nới lỏng các quy định giãn cách xã hội.
Dù tỷ lệ tiêm chủng của quốc gia này đã đạt 85%.
Vì miễn dịch chỉ từ vaccine là không đủ.
Nên số ca mắc sẽ tăng nhanh khi thực hiện nới lỏng.
Một số quốc gia thực hiện tốt chính sách Zero Covid như Singapore.
Cũng gặp khó khăn tương tự khi nới lỏng.
Các quốc gia châu Âu hay thành phố Hồ Chí Minh từng bị dịch lưu hành.
Nên sẽ có khả năng đạt được miễn dịch cộng đồng tốt hơn.
Khi nới lỏng giãn cách để phục hồi kinh tế.
Số ca mắc trên địa bàn sẽ gia tăng nhưng không tăng nhanh như Singapore.
Ông Dũng nhận định và cho rằng thành phố cần mạnh dạn lập kế hoạch.
Thực hiện các bước phục hồi kinh tế.
Chuyên gia này đề nghị chính quyền thành phố tiếp tục kêu gọi người dân.
Thực hiện 5K, tuân thủ các quy định phòng chống dịch tại các cơ quan.
Tổ chức, xí nghiệp xây dựng chiến lược xét nghiệm phát hiện ca bệnh có hiệu quả.
Cho phép doanh nghiệp tự chủ triển khai các hoạt động phòng chống dịch.
Chấp nhận số ca mắc COVID-19 gia tăng, miễn là tình hình dịch bệnh vẫn trong tầm kiểm soát.
Theo tiến sĩ Nguyễn Xuân Thành, Đại học Fulbright.
Vấn đề các nước có độ phủ vaccine mũi hai cao phải đối mặt khi mở cửa.
Tỷ lệ lây nhiễm tăng trở lại.
Tuy nhiên, vaccine sẽ khiến tỷ lệ người nhiễm chuyển nặng và tử vong được kiểm soát ở mức thấp.
Vì vậy, các nền kinh tế đã mở cửa đều thực hiện chính sách không tái giãn cách xã hội trên diện rộng.
Ngay cả khi số ca nhiễm bùng phát.
Về lộ trình mở cửa trong năm 2022, tiến sĩ Nguyễn Xuân Thành cho rằng.
Thành phố Hồ Chí Minh phải là nơi đi đầu trong mở cửa.
Kinh nghiệm quốc tế, những nơi không may mắn bị dịch tác động đã trải qua điều tồi tệ nhất.
Sẽ trở thành nơi đầu tiên mở cửa phục hồi.
Sốt ruột khi các địa phương trình bày vướng mắc khi giải quyết hỗ trợ cho người lao động.
Bộ trưởng Lao động Thương binh và Xã hội nói.
Thủ tục đã thông suốt, tập trung làm để người dân được thụ hưởng chính sách.
Bộ trưởng Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì hội nghị trực tuyến với các địa phương trong cả nước.
Về việc triển khai thực hiện nghị quyết 68, nghị quyết 126 của Chính phủ.
Về hỗ trợ người lao động, người sử dụng lao động gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Nghị quyết 116 về hỗ trợ người lao động, người sử dụng lao động từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Với một số địa phương còn trình bày khó khăn, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung khẳng định.
Nghị quyết 68 đã được sửa rất căn bản.
Chậm nhất trong đầu tuần tới, Chính phủ sẽ sửa nốt nghị quyết 23 đi kèm.
Để đảm bảo việc triển khai chính sách thông thoáng nhất.
Theo đó, thậm chí cả yêu cầu chứng minh bằng việc xác nhận mã số thuế.
Với đối tượng được hưởng chính sách cũng được bỏ, không còn vướng mắc nào nữa.
Ghi nhận nỗ lực của toàn ngành lao động để cùng hành động, cùng chăm lo.
Làm những gì tốt nhất để có thể đảm bảo an sinh xã hội, để an dân.
Người đứng đầu ngành nhận định bức tranh chung đời sống của người lao động.
Người dân trong giai đoạn dịch bệnh căng thẳng vừa qua.
Dù chỗ này chỗ kia còn nhiều khó khăn, nơi này nơi khác.
Chính sách chưa vươn tới được hết các đối tượng.
Nhưng cơ bản, diện bao phủ chính sách đã đảm bảo.
Thời gian tới, Bộ trưởng nhắc Nghị quyết 116 bước vào giai đoạn rất quan trọng.
Yêu cầu các địa phương thật tập trung để thực hiện trên toàn tuyến.
Ông cũng lưu ý quan tâm tới việc quan sát, đôn đốc, rút kinh nghiệm trong việc triển khai chính sách.
Chú ý để giấy tờ, hồ sơ thông thoáng nhưng không để xảy ra hiện tượng trục lợi, lạm dụng chính sách.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng cũng đề cập con số lao động đang thiếu hụt của thành phố.
Đồng thời bày tỏ vui mừng tới thông tin cập nhật 100.000 lao động đang quay trở lại.
Thí điểm vận tải khách tuyến Đắk Lắk - Thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại, thời gian dự kiến thí điểm đến hết ngày 20 tháng 10.
Theo đó, kế hoạch khai thác sẽ thực hiện tối thiểu 5% và tối đa không vượt quá 30% số chuyến trong 7 ngày của đơn vị.
Theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải công bố.
Hành khách đi từ địa phương, khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao đến địa phương.
Khu vực có nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn phải đảm bảo các điều kiện như.
Tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương.
Có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên xe ô tô.
Đối với hành khách đi từ địa phương, khu vực có nguy cơ và bình thường.
Đến địa phương khu vực có nguy cơ cao hơn.
Phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong 72 giờ trước khi lên xe.
Tuy nhiên, chỉ sau 3 ngày thí điểm, Sở Giao thông Vận tải Đắk Lắk.
Đã có văn bản tạm dừng thí điểm từ 18 h ngày 15 tháng 10.
Lý do sở đưa ra là qua kiểm tra, Sở Giao thông Vận tải và cơ quan chức năng Đắk Lắk.
Phát hiện một số phương tiện vận tải hoạt động không đúng quy định.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Đến thời điểm này, Đắk Lắk ghi nhận tổng cộng 2.506 ca mắc COVID-19.
Trong đó, 811 người đang điều trị, 1.677 ca khỏi bệnh và 18 người tử vong.
Giám đốc Sở Y tế Ninh Bình đã ban hành văn bản yêu cầu các chốt kiểm dịch trên địa bàn.
Không kiểm tra giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 đối với người qua chốt.
Cụ thể trong văn bản ghi rõ không thực hiện xét nghiệm test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Tại các điểm chốt dịch trên địa bàn toàn tỉnh và không kiểm tra giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Đối với người đi qua các chốt.
Các chốt kiểm dịch tăng cường giám sát, khai báo y tế dưới mọi hình thức bằng bản giấy.
Hoặc các ứng dụng trên điện thoại thông minh hướng dẫn người về từ các vùng dịch cấp độ 2, 3.
Khi về địa phương phải khai báo ngay với trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Đồng thời thông báo với chính quyền địa phương để thực hiện các biện pháp cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19 phù hợp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các huyện, thành phố chỉ đạo các chính quyền cấp xã.
Và các cơ quan y tế địa phương đẩy mạnh hoạt động của các tổ COVID cộng đồng.
Nhằm phát hiện sớm, ngăn chặn và ứng phó kịp thời đối với các nguy cơ dịch bệnh COVID-19 tại cộng đồng.
Trước đó, tỉnh Ninh Bình kiểm soát chặt chẽ người vào tỉnh tại các chốt cửa ngõ.
Người vào tỉnh Ninh Bình phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Hoặc chứng nhận tiêm vaccine phòng COVID-19 ít nhất một mũi, thời gian tiêm đã trên 3 tuần.
Trở về địa phương không thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Người cư trú tại Ninh Bình đã hoàn thành cách ly tập trung, có xác nhận hoàn thành cách ly do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hướng dẫn tạm thời các biện pháp chống dịch COVID-19 đối với người từ các vùng trong cả nước về Hải Phòng từ 18 giờ ngày 15 tháng 10. Theo đó, đối với các hành khách về từ các địa phương trên các chuyến bay thương mại nội địa đến cảng hàng không quốc tế Cát Bi phải đáp ứng đủ các điều kiện quy định tại quyết định số 1776 QĐ-BGTVT ngày 8 tháng 10 của Bộ Giao thông Vận tải và lưu trú tại Hải Phòng không phải áp dụng cách ly y tế tập trung. Người đến từ vùng nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, màu cam và màu vàng trên bảng màu đã quy định.
Thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR vào các ngày thứ hai và thứ bảy.
Người trở về từ các địa phương nguy cơ hoặc bình thường mới, màu xanh nước biển và màu xanh lá mạ.
Thực hiện tự theo dõi sức khỏe 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ bảy.
Nếu có triệu chứng ho, sốt, đau họng, khó thở, phải thông báo ngay cho cơ quan y tế địa phương.
Đối với hành khách di chuyển bằng đường sắt từ các địa phương khác về ga Hải Phòng.
Thực hiện nghiêm các quy định tại công văn 7694 UBND VX ngày 12 tháng 10 của Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Về việc kiểm soát người đi đến ga Hải Phòng khi mở lại vận tải hành khách bằng đường sắt.
Đối với hành khách về từ các địa phương trên các tuyến cố định liên tỉnh bằng xe ô tô.
Thực hiện nghiêm các quy định tại công văn 7739 UBND VX ngày 13 tháng 10 của Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Về việc kiểm soát người đi đến các bến xe, trạm dừng nghỉ khi mở lại vận tải hành khách bằng đường bộ.
Đối với công dân di chuyển bằng phương tiện cá nhân từ các địa phương khác về Hải Phòng.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch theo công văn 7748 UBND VX ngày 13 tháng 10.
Về việc điều chỉnh một số biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo hướng dẫn mới nhất của Sở Y tế Bình Dương.
Các trường hợp bình thường từ các tỉnh, thành phố khác đến địa phương này không bắt buộc cách ly tập trung.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Chương, Giám đốc Sở Y tế Bình Dương.
Ký văn bản khẩn về nội dung công văn số 2628 của sở này ban hành ngày 15 tháng 10.
Theo nội dung văn bản mới này, người nước ngoài nhập cảnh, các trường hợp đủ điều kiện xuất viện.
Hoàn thành thời gian điều trị COVID-19, trường hợp tiếp xúc gần với F0 từ các tỉnh, thành phố khác đến Bình Dương.
Không thuộc diện cách ly y tế.
Đối với các trường hợp còn lại từ các tỉnh, thành phố khác đến Bình Dương.
Thực hiện theo nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Thời gian cách ly y tế tập trung đối với người nước ngoài nhập cảnh.
Các trường hợp từ tỉnh thành phố khác đến Bình Dương và các trường hợp tiếp xúc gần với F0.
Đối với các trường hợp F0 khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Người tiêm đủ 2 mũi vaccine và một mũi sau 14 ngày thực hiện cách ly y tế tập trung 7 ngày.
Sau khi kết quả ngày thứ 3 và ngày thứ 6 đều âm tính, sẽ được chứng nhận hoàn thành cách ly tập trung.
Sau đó về nhà tự cách ly thêm 7 ngày, nếu không có các dấu hiệu bất thường.
Được ra đường tham gia lao động sản xuất nhưng phải đảm bảo quy tắc 5K.
Bắt đầu từ ngày 22 tháng 10 tới đây, Bình Dương cho phép kinh doanh vé số được hoạt động lại.
Đối với các hoạt động kinh doanh, dịch vụ không thiết yếu tiếp tục tạm ngưng.
Đại diện Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương cho biết.
Sau ngày 31 tháng 10, địa phương cơ bản đạt miễn dịch cộng đồng.
Khi người từ 18 tuổi trở lên được tiêm 2 mũi vaccine, Bình Dương không còn vùng đỏ, cam, vàng.
Do đó, nếu tình hình dịch bệnh được kiểm soát tốt và duy trì.
Đầu tháng 11 tới, địa phương sẽ mở lại các hoạt động kinh tế xã hội một cách có chọn lọc.
Ưu tiên các ngành công nghiệp, dịch vụ, thương mại, loại trừ một số ngành nghề không thiết yếu.
Dễ gây bùng phát dịch như karaoke, vũ trường, quán bar, massage.
Trước thông tin việc lực lượng chốt kiểm dịch ở Bến Tre dán giấy niêm phong cửa ô tô.
Khi đi qua địa bàn tỉnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre Trần Ngọc Tam chỉ đạo bỏ ngay cách làm trên.
Ông Trần Ngọc Tam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre cho biết.
Vụ lực lượng kiểm dịch tại cửa ngõ dán niêm phong cửa ô tô khi đi qua địa bàn tỉnh đã bỏ được khoảng một tuần.
Việc này do lực lượng tại chốt sáng tạo, chứ Ủy ban nhân dân tỉnh không chỉ đạo làm.
Khi được hỏi vì sao dán niêm phong cửa ô tô như vậy, lực lượng kiểm dịch cho biết.
Sợ người dân dừng xe xuống dọc đường nên mới dán.
Tuy nhiên, việc làm này gây bất tiện cho người dân, không đúng quy định nên tôi đã chỉ đạo bỏ ngay.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre khẳng định.
Trước đó, người dân phản ánh ô tô đi ngang qua địa bàn Bến Tre để đến tỉnh khác sẽ bị lực lượng tại chốt kiểm dịch.
Dán tem niêm phong cửa.
Giấy niêm phong có đóng dấu đỏ ghi rõ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bến Tre.
Tiểu ban an ninh trật tự, thiếu kiểm soát phương tiện lưu thông liên tỉnh, trong đó nêu chốt vào và chốt ra.
Ngoài ra, lưu ý tài xế, phụ xe không xuống phương tiện khi lưu thông qua địa bàn tỉnh Bến Tre.
Nhiều người cho rằng việc dán tem niêm phong cửa xe làm họ rất bất tiện trong việc đi lại.
Vệ sinh trong quá trình di chuyển qua địa bàn Bến Tre.